Tiếp tục giữ liên lạc qua mạng xã hội. Lợi dụng sự tin tưởng của nạn nhân, Nam đã nhiều lần vay tiền để tiêu xài cá nhân. Sau khi chiếm đoạt được hơn 40 triệu đồng, đến khoảng tháng 8 năm 2023, Nam đã cắt đứt liên hệ với nạn nhân. Ngày 6 tháng 11 năm 2023, đối tượng đã đến công an thành phố Lạng Sơn để đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Tiếp theo là thông tin truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Văn Hòa.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phi Liệt, xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Quý.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Phần Dương, xã Đào Dương, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m69 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hưng Yên còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Triều.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng, xã An Vĩ, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên về tội gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.